Ngày 29 tháng 10, lực lượng biên phòng Quảng Trị phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung phát hiện và bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép 80 kg pháo lậu.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khóm Xuân Phước, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng Nguyễn Danh Đông, sinh năm 1979.
Trú tại thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, điều khiển xe mô tô không mang biển kiểm soát, có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 4 hộp giấy, bên trong chứa tổng cộng 80 kg pháo hoa.
Đối tượng khai nhận số pháo hoa trên được mua tại Lào, đang trên đường vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.